Từ ngày 18 tháng 8, Đà Nẵng cho phép công trình thi công trở lại nhưng vẫn phải bảo đảm nguyên tắc phòng dịch.
Và yêu cầu các đơn vị thi công chủ đầu tư nghiêm túc triển khai thực hiện.
Các dự án động lực phục vụ phát triển kinh tế, trực tiếp thúc đẩy kết nối hạ tầng.
Tại khu vực quận Ngũ Hành Sơn, quận Liên Chiểu và huyện Hòa Vang sẽ được ưu tiên triển khai khởi động xây dựng trở lại.
Các dự án trọng điểm có vốn đầu tư lớn như nhà máy nước Hòa Liên, trạm xử lý nước thải Phú Lộc giai đoạn 2.
Cũng đang được bố trí nhân lực để khởi động các hạng mục.
Chính quyền các quận huyện kiểm tra cho thi công các công trình trọng điểm đảm bảo các điều kiện xa khu dân cư.
Thi công chủ yếu bằng máy móc thiết bị, ít khả năng lây lan dịch bệnh.